Vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa công khai xét xử phúc thẩm vụ án trốn thuế.
Đối với bị cáo Đặng Đình Bách là Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Pháp luật và Chính sách Phát triển Bền vững LPSD.
Trung tâm LPSD là tổ chức khoa học công nghệ chuyên nghiên cứu khoa học và triển khai các đề tài dự án.
Đề án thuộc lĩnh vực pháp luật và chính sách phát triển bền vững.
Từ năm 2013, Bách đã liên hệ với các tổ chức nước ngoài đàm phán nhận các khoản tiền tài trợ để triển khai các chương trình dự án.
Tuy nhiên, khi nhận tài trợ thì trung tâm LPSD không làm thủ tục xin phê duyệt, không được các cơ quan có thẩm quyền phê duyệt theo quy định.
Và từ năm 2016 đến năm 2020, trung tâm này đã nhận số tiền hơn 10 tỷ đồng từ các tổ chức trong nước và nước ngoài.
Cơ quan tố tụng xác định Đặng Đình Bách đã có hành vi trốn thuế gần.
tại phiên phúc thẩm đặng đình bách tiếp tục
Đặng Đình Bách tiếp tục phủ nhận hành vi trốn thuế.
Tuy nhiên, trên cơ sở xét hỏi công khai tại phiên phúc thẩm, căn cứ vào lời khai, tài liệu chứng cứ.
Tòa án phúc thẩm nhận định đủ cơ sở để kết luận hành vi phạm tội của bị cáo Đặng Đình Bách.
Tòa phúc thẩm đã tuyên phạt y án sơ thẩm 5 năm tù đối với bị cáo Đặng Đình Bách về tội trốn thuế.
Đồng thời có trách nhiệm nộp gần 1,4 tỷ đồng tiền trốn thuế.